Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 5, đoàn công tác của Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao.
Đã đi thăm và làm việc tại Thái Lan, gặp gỡ kiều bào một số tỉnh, tham dự đại lễ kỷ niệm 190 năm thành lập chùa Khánh Thọ.
Một ngôi chùa Việt Nam cổ tại tỉnh Kanchanaburi.
Phát biểu tại đại lễ kỷ niệm 190 năm thành lập chùa Khánh Thọ, đoàn công tác trân trọng gửi lời cảm ơn đến Hoàng gia.
Và chính phủ Vương quốc Thái Lan, chính quyền và nhân dân tỉnh Kanchanaburi đã luôn quan tâm, hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam.
Sinh sống ổn định, hội nhập và phát triển, đồng thời bảo tồn bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc, duy trì tiếng Việt.
Các ngôi chùa Việt Nam vừa là địa điểm sinh hoạt văn hóa, tín ngưỡng, vừa là nơi bà con kiều bào gửi gắm tình cảm với quê hương.
Duy trì các phong tục tập quán lâu đời, gắn kết cộng đồng, giáo dục thế hệ trẻ kiều bào về cội nguồn và các nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Tại buổi gặp gỡ các hội đoàn người Việt Nam, các kiều bào lão thành, đoàn công tác mong bà con tiếp tục đoàn kết.
Lãnh đạo các hội đoàn chung sức đồng lòng, gắn kết cộng đồng, nuôi dưỡng các thế hệ kiều bào trẻ hướng về quê hương, đất nước.
Gìn giữ văn hóa và tiếng Việt, hy vọng cộng đồng kiều bào ngày càng đoàn kết, hỗ trợ, giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống và các hoạt động cộng đồng.
Tin tưởng bà con sẽ là những đại sứ nhân dân của Việt Nam tại Thái Lan, góp phần quan trọng tiếp tục phát triển quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.